Trong phiên làm việc của Quốc hội, các đại biểu tập trung thảo luận tại tổ về hai nội dung trong dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự 2015 và dự thảo về vấn đề miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Thảo luận tại các tổ, nhiều ý kiến góp ý vào dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự 2015 cho rằng cần phải có sự nhìn nhận đánh giá một cách đúng đắn về các nội dung sửa đổi.
Nếu cần thiết có thể chỉ xem xét cho ý kiến tại kỳ họp này và sẽ thông qua vào kỳ họp tới.
Riêng đối với các loại tội phạm còn nhiều quy định mang tính định lượng như tội phạm ma túy, tội phạm buôn lậu, cần xem xét để tránh bỏ lọt tội phạm.
Về dự thảo nghị quyết sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 55 về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Nhiều ý kiến đại biểu cũng thống nhất việc sửa đổi, bổ sung về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp là cần thiết.
Góp phần thực hiện chủ trương, quan điểm của Đảng và Nhà nước về nông nghiệp, nông dân, nông thôn và phù hợp với bối cảnh hội nhập và thông lệ quốc tế.
Nông nghiệp hiện nay về thực trạng là đất nông nghiệp mà do chuyển đổi về lao động, cơ chế thị trường lao động cũng như là chuyển đổi nghề nghiệp thì số ruộng là bỏ hoang cũng rất nhiều. Và để khuyến khích phát triển kinh tế nông nghiệp hiện nay với quy mô lớn hơn, rộng hơn và mang lại cái hàng hóa sản phẩm tập trung có tính cạnh tranh cao trên thị trường thì chính sách của nhà nước đã ban hành rất là nhiều cái chính sách đề án có hỗ trợ cho người sản xuất.
Nhưng đối với miễn giảm thuế nông nghiệp cũng là một trong những chính sách hết sức cần thiết và mang lại cái hiệu quả kinh tế.
Trong hỗ trợ đầu tư phát triển kinh tế của người nông dân và những người sử dụng đất nông nghiệp hiện nay.
Đối với việc đưa diện tích đất nông nghiệp được nhà nước giao cho các tổ chức để sản xuất nông nghiệp vào danh sách miễn giảm thuế.
Cũng được nhiều đại biểu đồng thuận.
Xong, đề nghị các cơ quan quản lý thực hiện tốt công tác thanh kiểm tra để hạn chế tình trạng lợi dụng chính sách ưu đãi này của nhà nước.
Về thuế sử dụng đất nông nghiệp đối với diện tích đất nông nghiệp được nhà nước giao cho các tổ chức đang trực tiếp sử dụng đất để sản xuất nông nghiệp đó.
Thì lần này chúng ta có bổ sung cái ý này vào.
Thì tôi cũng rất là đồng tình, bởi vì hiện nay chúng ta đang thực hiện nhiều cái chính sách hỗ trợ để khuyến khích các nhà đầu tư đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Thì đây là một cái đòn bẩy để thúc đẩy cái việc đầu tư đó.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua thì chúng tôi thấy rằng là cái việc mà lợi dụng chính sách sử dụng đất nông nghiệp để mà thực hiện lĩnh vực kinh doanh khác.
Thì do đó mà gây đến ảnh hưởng đến cái thất thu thuế.
Do đó mà chúng ta đồng ý miễn giảm thuế nhưng mà phải tăng cường rà soát trong việc sử dụng đất.
Và đảm bảo sử dụng đúng cái mục đích mà đất được giao để thực hiện cái việc sản xuất nông nghiệp.
Một số đại biểu cho rằng nếu để thời hạn miễn giảm cho các đối tượng trên được sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020 thì quá ngắn.
Độ thẩm thấu đến người dân chưa nhiều.
Do đó, đề nghị kéo dài miễn giảm thuế đến khi có nghị quyết mới để bảo đảm tính ổn định của việc triển khai nghị quyết 55 đến những người sử dụng đất nông nghiệp.
Theo tờ trình, Chính phủ đề nghị bổ sung miễn thuế đất nông nghiệp đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Tổng số thuế sử dụng đất nông nghiệp dự kiến được miễn là khoảng 53,5 tỷ đồng.
Diện tích đất nông nghiệp dự kiến được miễn là 93.917 ha.